Tại tỉnh Phú Yên, dù mới bước vào đầu vụ sản xuất vụ hè thu, nhưng do nắng nóng kéo dài liên tục nhiều tháng qua khiến cho tình hình thiếu nước xảy ra ngay từ đầu vụ, đặc biệt là ở những diện tích cuối kênh và vùng chân ruộng cao.
Ngay lúc này thì một số cánh đồng vẫn chưa thể sản xuất hoặc là có nơi xuống giống rồi, mất trắng.
Đây là cánh đồng lúa ở hợp tác xã An Ninh Đông xuống giống đến hôm nay là 10 ngày. Do không có nước, trời lại nắng nóng kéo dài nên cả cánh đồng khô khốc nứt nẻ.
Trong vụ hè thu, hộ của ông Nguyễn Tình xuống giống 2 sào nhưng đến hôm nay mất trắng toàn bộ.
Theo tính toán của Hợp tác xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, diện tích lúa nằm trong vùng tưới do xã quản lý thiếu nước lên đến 110 hectare. Nước làm lại còn có bỏ luôn chứ giờ nước không có làm lại.
Tại xứ đồng cuối kênh N3 thuộc xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa hiện vẫn chưa có nước để làm đất xuống giống.
Nếu so với lịch vụ hè thu năm nay thì những diện tích này đã muộn khoảng nửa tháng.
Hiện có khoảng 200 hectare thuộc các xã vẫn chưa có nước để làm đất xuống giống.
Còn diện tích đã xạ đang thiếu nước đã lên tới hơn 200 hectare.
Cũng đâu có là bao, không có đủ gì đâu hết. Cho nên là chắc chắn là ở đây cái vụ này là thiệt hại nặng nếu như trời không mưa.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam, nắng nóng, chân ruộng khô, lượng nước bốc hơi rất lớn nên tiến độ cấp nước chỉ bằng một nửa so với năm 2018.
Hiện công ty đang tổ chức điều tiết ép nước về các vùng cuối nguồn, ở các vùng nguy cơ cao tiến hành bơm chống hạn để cung cấp nước cho cây lúa.
Đặt hai cái máy bơm là 22, là cái hai máy bơm này là cái.
Công sức rất là lớn và cũng chuẩn bị những cái máy móc thiết bị để cái phục vụ trong công tác chống hạn, như là bơm cái nguồn nước giếng cũng như là những cái nguồn nước mà tận dụng những cái kênh tiêu.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân huyện Tuy An đã có văn bản kiến nghị tăng lưu lượng xả trên các hồ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam cũng đang phối hợp với các hợp tác xã nông nghiệp vận hành các trạm bơm chống hạn.
Và tổ chức ép nước cấp đủ cho nông dân làm đất xuống giống chậm nhất trong 3 ngày tới.
Để xuống giống vụ lúa hẻ thu, đồng thời cấp nước cho các chân ruộng đang bị khô hạn để hạn chế thấp nhất thiệt hại cho nông dân.